Cán bộ chiến sĩ đang ngày đêm theo đuổi vụ án sẽ có đủ sự kiên trì, bền bỉ, mưu trí để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đấu tranh chuyên án. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.